Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã long trọng tổ chức lễ meeting kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành kiểm tra Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự buổi lễ, cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Thế Duyệt.
Nguyên Ủy viên Thường vụ, Thường trực Bộ Chính trị, đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư, quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo đại diện các bộ ban ngành ở Trung ương, lãnh đạo các tỉnh thành phố.
Về phía Ủy ban Kiểm tra Trung ương có đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Các đồng chí lãnh đạo Ủy ban Kiểm tra Trung ương các thời kỳ cùng các thế hệ cán bộ công chức, người lao động ngành kiểm tra.
Cách đây tròn 70 năm, ngày 16 tháng 10 năm 1948, tại chiến khu Việt Bắc, Ban Thường vụ Trung ương Đảng khóa 1 ra quyết định số 29.
Thành lập Ban Kiểm tra Trung ương. Quyết định nêu rõ, Trung ương quyết định thành lập Ban Kiểm tra đi xuống các khu.
Xét xem chủ trương của Đảng có được thi hành, có sát đúng không. Đồng thời, xem xét sự thi hành kỷ luật trong Đảng.
Để thu thập kinh nghiệm, giúp Trung ương bổ khuyết chính sách của Đảng.
Ban Kiểm tra Trung ương đầu tiên do đồng chí Trần Đăng Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng làm trưởng ban.
Nơi làm việc tại xã Điềm Mặc, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Suốt 70 năm qua, ngành kiểm tra Đảng với truyền thống tuyệt đối trung thành, đoàn kết, trung thực, liêm khiết, kỷ cương và tận tụy.
Đã không ngừng phấn đấu, trưởng thành, luôn bám sát nhiệm vụ chính trị và công tác xây dựng Đảng trong từng thời kỳ cách mạng.
Vượt qua mọi khó khăn, thử thách, lập nhiều thành tích, góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Đặc biệt trong những năm gần đây, thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp đã xem xét, kết luận rõ sai phạm nhiều vụ việc khó, phức tạp và xử lý nghiêm minh, kịp thời.
Như các vụ việc ở Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, Ngân hàng BIDV, thành phố Đà Nẵng, Bộ Công Thương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tổng cục Cảnh sát, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an, Quân chủng Phòng không Không quân, dự án Formosa, vụ Trịnh Xuân Thanh.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, thay mặt Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã ghi nhận, đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương những thành tích mà ngành kiểm tra của Đảng đã đạt được trong 70 năm qua.
Đồng thời nhấn mạnh, những kết quả có được là do Đảng ta luôn xác định quyết tâm chính trị cao trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Xác định xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt, có ý nghĩa sống còn đối với Đảng và sự nghiệp cách mạng của dân tộc ta.
Đồng thời, ngành kiểm tra đã nhận được sự cổ vũ, động viên, ủng hộ của đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Trước những yêu cầu cao hơn về vai trò lãnh đạo của Đảng trong giai đoạn cách mạng mới, với nhiệm vụ phải tiếp tục tiến hành xây dựng, chỉnh đốn Đảng với tinh thần kiên quyết hơn, mạnh mẽ hơn.
Nhằm tạo ra một bước chuyển biến mới trên các mặt, tập trung đấu tranh ngăn chặn những yếu kém, tiêu cực trong Đảng.
Nhất là tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, sự xuống cấp về đạo đức lối sống, tệ quan liêu, tham nhũng trong một bộ phận cán bộ, viên chức, công chức.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị, thời gian tới, cấp ủy, tổ chức Đảng và Ủy ban kiểm tra các cấp cần tiếp tục đẩy mạnh, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền.
Để tạo thống nhất cao về nhận thức trong công tác kiểm tra.
Công tác kiểm tra, giám sát phải được tiến hành thường xuyên, toàn diện, công khai, dân chủ, thận trọng và chặt chẽ. Trong đó lấy phòng ngừa, xây là chính.
Chú trọng kiểm tra, giám sát các địa bàn, lĩnh vực dễ nảy sinh sai phạm, tiêu cực.
Khi đã phát hiện dấu hiệu vi phạm, phải nhanh chóng kiểm tra, làm quyết liệt, triệt để, giải quyết dứt điểm.
Kết luận kiểm tra phải rõ ràng, minh bạch, xử lý phải công tâm, khách quan, kỷ luật phải nghiêm minh, thuyết phục.
Tránh tình trạng trông chờ nghe ngóng, nặng trên nhẹ dưới.
Phải khắc phục ngay tình trạng trên nóng dưới lạnh trong công tác kiểm tra.
Phải tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cán bộ làm công tác kiểm tra phải luôn giữ vững bản lĩnh, có dũng khí đấu tranh, chính trực, phải chí công vô tư, đấu tranh với sai phạm, tiêu cực trong Đảng.
Tại buổi lễ, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã vinh dự đón nhận phần thưởng cao quý Huân chương Lao động hạng nhất do quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao tặng để ghi nhận những đóng góp quan trọng của ngành kiểm tra trong suốt 70 năm qua cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.